Tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Hội nghị Tư lệnh Lục quân khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương lần thứ 11 đã chính thức khai mạc dưới sự đồng chủ trì của Tư lệnh Lục quân Thái Lan và Tư lệnh Lục quân Mỹ.
Trung tướng Nguyễn Tân Cương, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị.
Với chủ đề đảm bảo an ninh bền vững, quan điểm mới của lực lượng lục quân các nước Ấn Độ Thái Bình Dương.
Hội nghị hướng tới thúc đẩy niềm tin, hiểu biết và hợp tác giữa bộ binh của các nước trong khu vực.
Hội nghị sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 9, trong đó các lãnh đạo lục quân cao cấp sẽ tiến hành thảo luận.
Tham gia các phiên toàn thể, nghe phát biểu của các vị khách danh dự với mục tiêu phát triển các quan hệ đối tác giữa lục quân các nước thành viên hướng tới an ninh bền vững.
Cùng khung thời gian với hội nghị trên, Hội thảo quản lý lục quân Ấn Độ Thái Bình Dương thường niên và diễn đàn lãnh đạo hạ sĩ quan cũng sẽ diễn ra tại địa điểm trên.
Hội thảo quản lý lục quân Ấn Độ Thái Bình Dương sẽ có nhiều chủ đề thảo luận tương tự như hội nghị trên, nhưng giới hạn ở cấp độ thấp hơn với tướng 3 và 4 sao.
Trong khi đó, diễn đàn lãnh đạo hạ sĩ quan bao gồm các cuộc thảo luận nhóm và phát triển chuyên môn.